Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin chúng tôi mới nhận được từ cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
em dư thị tố như sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy là cháu ruột bà nga
Lê Văn Mỹ, sinh năm 1967, tên thường gọi là Quốc, bà Nguyễn Lê Thị Ánh Nga, sinh năm 1972, vợ ông Mỹ, tên thường gọi là Ánh, em Lê Thị Ánh Linh, sinh năm 1993, con gái ông Mỹ, em Lê Quốc Anh, sinh năm 2000, tên thường gọi là Bôn, con trai ông Mỹ, em Dư Thị Tố Như, sinh năm 1997, là cháu ruột bà Nga, em Dư Minh Vĩ, sinh năm 2001, cũng là cháu bà Nga, bị giết chết ở gần phía trong cổng của ngôi nhà.
Riêng bé con gái út của ông tên Na, 18 tháng tuổi, ngủ chung với cha mẹ nhưng may mắn sống sót.
Hiện lực lượng công an đang tích cực điều tra để sớm tìm ra thủ phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1992, trú tại xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 4 tháng 7, tại thôn Minh Khai, xã Yên Thạch, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, do mâu thuẫn cá nhân.
Nguyễn Văn Tiến đã dùng gạch đánh vào đầu anh Triệu Thanh Hậu, sinh năm 1987, trú tại xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô.
Hậu quả anh Hậu bị thương phải đi điều trị tại bệnh viện đa khoa huyện Sông Lô. Hiện công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các lực lượng có liên quan bắt được Giang Kim Đạt, đối tượng bỏ trốn.
Đang có lệnh truy nã đặc biệt, truy nã quốc tế trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham mô tài sản, chứa chấp, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, che giấu tội phạm, xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinasin.
Đối tượng Giang Kim Đạt sinh năm 1977, quê tỉnh Thái Bình, nguyên quyền trưởng phòng kinh doanh của Vinasin, là đối tượng chính trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Vụ án này được Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố ngày 23 tháng 8 năm 2010.
Trước khi khởi tố vụ án, Giang Kim Đạt đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Ngay sau đó, cơ quan an ninh điều tra đã phát lệnh truy nã đặc biệt.
Cho đến ngày hôm qua, mùng 7 tháng 7 năm 2015, đã bắt được Giang Kim Đạt.
Kết quả điều tra bước đầu, Đạt đã khai nhận hành vi phạm tội tham ô, chiếm đoạt số tiền lên tới 19 triệu đô la Mỹ.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định thưởng nóng cho mỗi đơn vị tham gia chuyên án 10 triệu đồng.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án buôn bán trái phép chất ma túy và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Sĩ.
Sinh năm 1964, thường trú tại xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà và bốn đồng phạm khác, trong đó có vợ con và người tình của Sĩ.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 5 tháng 6 năm 2015, Công an huyện Đức Trọng đã bắt quả tang Sĩ đang bán một gói ni lông.
Chứa chất bột màu trắng cho một đối tượng với giá 6 triệu đồng tại quán cà phê trên đường Trần Phú, thị trấn Liên Nghĩa.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ mà Sĩ sống cùng người tình là Lý Thị Liên.
Công an thu được 10 gói chất bột màu trắng và một gói ni lông chất tinh thể.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở chính của Sĩ và vợ là Nguyễn Thị Vui, cùng chỗ ở của Nguyễn Thị Hoa, con của vợ chồng Sĩ.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm 28 gói heroin, 195 triệu đồng, 11 nhẫn, 2 dây chuyền, một lắc vàng.
Qua giám định, cơ quan công an xác định trọng lượng ma túy thu được là 98,8262 gam heroin và 5,1603 gam ma túy.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
tại lạng sơn vào lúc mười ba h trưa nay phòng cảnh sát điều tra tội phạm
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh đã phát hiện và bắt giữ xe ô tô biển kiểm soát 12A.
Đang vận chuyển một số thùng hàng từ cửa khẩu Chi Ma về thành phố Lạng Sơn.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong 14 thùng hàng chứa 350 kg bột làm bánh trung thu không có giấy tờ nhãn mác chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bên ngoài bao bì in chữ Trung Quốc. Lái xe là Hoàng Văn Hiến, sinh năm 1977, trú tại Hưng Yên khai.
Đã nhờ một số người dân chuyên đi Trung Quốc mua và thu gom toàn bộ số bột làm bánh trung thu trên.
Về tập kết tại đường mòn cửa khẩu Chi Ma để vận chuyển về các tỉnh nội địa bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển về đến thành phố Lạng Sơn thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vừa rồi là những thông tin chúng tôi mới cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.